Viện Công nghệ Sinh học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam công bố hoàn thành dự án đầu tư nâng cấp Trung tâm Giám định ADN hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Năng lực phân tích lên tới 4.000 hài cốt liệt sĩ một năm. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới dự sự kiện.
Đặt tại khu nghiên cứu và triển khai công nghệ Cổ Nhuế, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, Trung tâm Giám định ADN Hài cốt liệt sĩ.
Được đầu tư tổ hợp 10 phòng sạch với các chức năng xử lý mẫu hài cốt và mẫu thân nhân, phòng thí nghiệm phục vụ nghiên cứu và phát triển.
Khu vực lưu trữ mẫu, kiểm định, kiểm chuẩn, hệ thống server và văn phòng trên diện tích 750 m hai.
Tại đây còn có các thiết bị phục vụ cho công việc tách chiết ADN tự động, khuếch đại và kiểm định ADN.
Hệ thống giải trình tự ADN thế hệ mới có thể giám định được những mẫu răng sau 70 năm chôn cất.
Bên cạnh nhiệm vụ giám định ADN cho hài cốt liệt sĩ.
Còn thiếu thông tin, Viện Công nghệ Sinh học, trung tâm sẽ chủ động tìm tòi những hướng nghiên cứu.
Ứng dụng phát triển lĩnh vực giám định gen phục vụ các hoạt động khoa học, công nghệ, kinh tế xã hội.